Cùng với Hà Nội, đêm qua mùng 2 tháng 1, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Lâm Đồng đã ra quân kiểm tra xử lý vi phạm quy định về nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Được biết, những trường hợp kiểm tra không phát hiện nồng độ cồn, các phương tiện sẽ không bị kiểm tra giấy tờ và tiếp tục tham gia lưu thông bình thường.
Trong 2 giờ, lực lượng chức năng đã kiểm tra trên 100 trường hợp điều khiển xe ô tô, trong đó phát hiện 3 trường hợp vi phạm nồng độ cồn ở mức thấp, dưới 0,1% khi tham gia giao thông.
được biết những trường hợp kiểm tra không phát hiện nồng độ côn các phương tiện sẽ không bị kiểm tra giấy tờ và tiếp tục tham gia lưu thông bình thường
được biết những trường hợp kiểm tra không phát hiện nồng độ côn các phương tiện sẽ không bị kiểm tra giấy tờ và tiếp tục tham gia lưu thông bình thường
Được biết, trong ngày đầu ra quân, lực lượng chức năng chủ yếu tuyên truyền giải thích nhắc nhở để người tham gia giao thông hiểu và nắm rõ về nghị định mới.
Tuy nhiên, đối với những trường hợp lái xe có nồng độ cồn trong máu quá cao, có biểu hiện lái xe không an toàn, mất kiểm soát thì sẽ lập biên bản để xử phạt.
được biết trong ngày đầu gia quân lực lượng chức năng chủ yếu tuyên truyền giải thích nhắc nhở để người tham gia giao thông hiểu và nắm rõ về nghị định mới
Theo kế hoạch từ trước, trong và sau Tết Canh Tý 2020, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Lâm Đồng, thành phố Đà Lạt sẽ lập chuyên đề, bố trí chốt kiểm tra xử lý hành vi vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện trên địa bàn thành phố.